Tiếp tục chương trình làm việc với số phiếu tán thành cao, Quốc hội đã thông qua luật đấu giá tài sản.
Theo đó, luật đấu giá tài sản với 8 chương 81 điều quy định về nguyên tắc, trình tự, thủ tục đấu giá tài sản, đấu giá viên, tổ chức đấu giá tài sản.
Thù lao dịch vụ đấu giá, chi phí đấu giá tài sản, xử lý vi phạm, hủy kết quả đấu giá tài sản, bồi thường thiệt hại, quản lý nhà nước về đấu giá tài sản.
Đối tượng áp dụng của luật này gồm đấu giá viên, tổ chức đấu giá tài sản, hội đồng đấu giá tài sản, tổ chức mà nhà nước sở hữu 100% vốn điều lệ do chính phủ thành lập để xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Người có tài sản đấu giá, người tham gia đấu giá, người trúng đấu giá, người mua được tài sản đấu giá, cá nhân, tổ chức khác có liên quan đến hoạt động đấu giá tài sản.
Luật này có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2017, trừ quy định tại khoản 2 điều này.
Khoảng 4 điều 80 của luật này có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Cũng trong chiều nay, Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật sửa đổi, bổ sung danh mục ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện của luật đầu tư.